Có một thực tế là người vận hành sử dụng các loại máy cơ khí nông nghiệp hầu như chưa qua các lớp đào tạo, tập huấn và thường tự học qua kinh nghiệm của người sử dụng.
Trong quá trình vận hành, bảo dưỡng sửa chữa, người sử dụng chưa biết được hết nguyên lý hoạt động và cấu tạo của máy.
Vì vậy, người sử dụng máy móc thiết bị chưa đúng quy trình nên hiệu quả sử dụng máy thấp, tuổi thọ máy giảm.
Việc học nghề và tích lũy kinh nghiệm sửa chữa máy nông nghiệp không chỉ giúp cho người dân khai thác tối đa hiệu quả máy móc mà còn giúp họ nâng cao trình độ kỹ thuật.
Đây là một hướng đi khả quan và thiết thực trong giai đoạn nông nghiệp ngày càng phát triển.
Người dân tích cực áp dụng những tiến bộ khoa học kỹ thuật, đẩy mạnh việc đưa cơ giới hóa trong sản xuất như hiện nay.
Tạo điều kiện cho người lao động tiếp cận được các chương trình, nhất là cái chương trình dạy nghề cho người lao động nông thôn như thế này là rất là quý.
Quý là ở cái chỗ là người ta có thêm được kiến thức, có thêm được cái kỹ năng để mà làm sao được nâng cao được cái giá trị lao động, thu nhập về cái nông nghiệp.
Đấy là cái mà trong cái chủ trương của Đảng và Nhà nước ta hiện nay đầu tư rất kịp thời.
Máy xây dựng tự động Siêu Việt là đơn vị chuyên cung cấp, cho thuê và sửa chữa các loại máy phục vụ xây dựng như máy bẻ đai sắt, máy uốn sắt, máy cắt sắt.
Máy nắn thẳng.
Và máy cắt đoạn.
Với hàng chục năm kinh nghiệm, công ty đã cung cấp hàng trăm ngàn sản phẩm cho thị trường trong và ngoài nước.
Với phương châm phục vụ khách hàng là chính, mục đích của công ty là với những kinh nghiệm của mình.
Nghiên cứu và sản xuất ra các sản phẩm cho ngành xây dựng và dân dụng.
Được sự hỗ trợ của Trung tâm Khuyến công tỉnh Thái Bình, công ty Siêu Việt đã nhận được một phần hỗ trợ tài chính.
Để đầu tư dây chuyền trang thiết bị hiện đại hóa, tự động hóa, phục vụ sản xuất.
Nhờ đó không chỉ đáp ứng được nhu cầu của khách hàng, công ty còn nhận được hàng loạt các bằng khen.
Giấy khen bằng sáng chế từ các hội thi khác nhau cấp tỉnh và cấp quốc gia.
Công ty cũng là một trong những đơn vị được sự hỗ trợ của khuyến công của tỉnh cũng như của trung ương.
Nên công ty đã trên cơ sở đó một cái sự phát triển của cái quỹ đó, công ty lấy một cái luôn luôn lo.
Làm sao phát huy được cái quỹ đó để làm sao phục vụ tốt nhất thì công ty đã đầu tư vào.
Sản xuất ngày càng phát triển. Công ty từ một cái đơn vị chỉ có hơn 30 mét vuông và 5 người công nhân ban đầu.
Mà đến nay qua 10 năm thì công ty đã có một cái cơ sở sản xuất tức là 6.000 m2 sản phẩm chính và 2.000 m2 sản xuất phụ.
Và có một đội ngũ công nhân rất là lành nghề phục vụ cho toàn quốc, phục vụ toàn quốc.
Và công ty có cái điểm chi nhánh tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, đó là cái để phục vụ cho khách hàng tốt nhất.
Mong mỏi của công ty là luôn luôn đổi mới, thiết kế những mẫu mã mới.
Để phục vụ đáp ứng cho sự phát triển của đất nước.
Công ty doanh nghiệp tư nhân điện cơ Thiên Thuận chính thức thành lập với một nhà máy quy mô 30 đến 50 công nhân.
Từ năm 2004, bắt nguồn từ những sáng chế nông dân của anh Nguyễn Như Lĩnh.
Nhằm phục vụ nhu cầu sản xuất sinh hoạt cho bà con nông dân.
Nhà máy của anh Lĩnh hiện nay cung cấp hàng ngàn đầu máy thái bèo, thái sắn, tách ngô và bơm nước.
Ra thị trường toàn quốc, được hàng vạn bà con nông dân tin tưởng.
Năm 2018, công ty có một quyết định táo bạo là nâng cấp mua sắm thêm hệ thống máy móc phục vụ.
Sản xuất starter trong động cơ điện.
Trước khi mua sắm hệ thống này, các starter đều cần được đi dây, đúc giấy và cuộn bằng tay.
Nhưng với nguồn vốn đầu tư 3,5 tỷ, các công đoạn này sẽ được bán tự động hóa.
Khiến cho chất lượng sản phẩm được đồng đều hơn và năng suất cao hơn hàng chục lần.
So với lắp ráp thủ công bằng tay.
Tháng 9 năm 2019 cũng được.
Một phần cái kinh phí hỗ trợ cụ thể là đơn vị tập trung vào mua sắm máy móc mới là hơn 3 tỷ.
Thì cũng được cái trung tâm được cái chương trình hỗ trợ khuyến công của quốc gia hỗ trợ được một phần.
Thì cũng rất là quý.
Từ cái chỗ mà mình đang muốn mua những cái máy móc nó vừa vừa tầm tiền thôi.
Thì cũng là được cái sự hỗ trợ của cái chương trình khuyến công.
Thì mình cũng mạnh dạn mua sắm những cái máy móc mới.
Thì cũng nó cũng là.
Đạt được cái.
Thứ nhất là nó cũng là.
Cái máy móc thế hệ mới thì nó cũng nâng cao được năng suất.
Rồi nâng cao được chất lượng.
Và cũng đáp ứng được đủ thị trường.
Và cũng là nó phù hợp với cái thời kỳ phát triển cái khoa học công nghệ mới này.
Thì nhờ đó mà doanh nghiệp cũng đã đáp ứng được cái thị trường.
Nâng cao được cái năng suất rồi cũng hạ được giá thành sản xuất.
Và quan trọng nữa là.
Với quyết định đầu tư táo bạo này.
Anh Lĩnh đã giúp giảm thiểu được chênh lệch về chất lượng của starter quấn tay.
Thêm vào đó lại nâng cao năng suất lắp đặt của nhà máy lên nhiều lần.
Với sự hỗ trợ của Trung tâm Khuyến công và Tư vấn Phát triển Công nghiệp Thái Bình.
Anh Lĩnh đã nhận được 700 triệu đồng từ nguồn vốn khuyến công.
Để thêm vào phần đầu tư cho hệ thống máy móc của công ty.
Đây cũng không phải là lần đầu tiên anh và công ty nhận được sự hỗ trợ của chính sách.
Và nguồn vốn khuyến công.
Bên cạnh sự hỗ trợ về vốn.
Doanh nghiệp còn nhận được sự giúp đỡ nhiệt tình trong công tác tư vấn.
Về thủ tục giấy tờ và các vấn đề liên quan tới chính sách.
Cũng được sự tư vấn rất là tận tình.
Của cái trung tâm khuyến công tư vấn phát triển công nghiệp Thái Bình.
Từ những cái thủ tục hồ sơ hành chính.
Cũng đến như là tất cả các cái bước.
Để mình được hưởng cái hỗ trợ này.
Thì cũng rất là nhanh chóng.
Từ đầu năm là các đồng chí đã có những cái định hướng.
Cứ thế là từng bước đi theo cùng với doanh nghiệp.
Để đến cái đạt được cái kết quả cuối cùng.
Ở Thái Bình, việc thực hiện các chương trình đề án khuyến công.
Được xây dựng triển khai đúng quy định.
Đúng đối tượng, phù hợp với nội dung hoạt động khuyến công.
Và quy định về quản lý, sử dụng kinh phí khuyến công của trung ương và của tỉnh.
Các chương trình đề án khuyến công được tổ chức thực hiện nghiêm túc.
Đã mang lại hiệu quả.

Trợ các doanh nghiệp đầu tư chiều sâu.
Theo hướng hiện đại hóa, cơ khí hóa, nâng cao năng suất, chất lượng sản phẩm.
Góp phần đào tạo lao động có tay nghề.
Phân công lại lao động trong khu vực nông thôn.
Đẩy mạnh phát triển công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp.
Phát triển nghề và làng nghề trong nông thôn.
Thúc đẩy quá trình chuyển dịch cơ cấu kinh tế trong tỉnh nói chung.
Và khu vực nông thôn nói riêng.
Thời gian qua, Trung tâm Khuyến công cũng đã thực hiện.
Một số hoạt động tư vấn và hỗ trợ doanh nghiệp.
Triển khai thuận lợi các chương trình dự án khuyến công.
Các hoạt động đầu tư chuyển giao ứng dụng công nghệ mới.
Thưa quý vị, hiện nay Trung tâm Khuyến công.
Và Tư vấn Phát triển Công nghiệp tỉnh Thái Bình.
Trung tâm khuyến công tiếp tục mở nhiều lớp tập huấn.
Hướng dẫn bảo dưỡng, sửa chữa, vận hành máy cơ khí nông nghiệp.
Cho người lao động.
Hiện nay các thiết bị máy móc hiện đại thường xuyên được đưa vào sử dụng.
Và nhu cầu làm chủ máy móc trong sản xuất nông nghiệp của người dân.
Ngày một tăng cao.
Điều đó đòi hỏi người dân cần phải được trang bị những kiến thức cơ bản.
Trong việc ứng dụng, sửa chữa, vận hành tốt các thiết bị, máy móc tiên tiến.
Xin mời quý vị khán giả hãy cùng theo dõi cuộc trao đổi của chúng tôi.
Với lãnh đạo Trung tâm Khuyến công tỉnh Thái Bình.
Về những hỗ trợ của chương trình khuyến công.
Đối với sự phát triển cơ khí hóa hiện đại hóa nông thôn ở địa phương này.
Xin thưa ông, trong hoạt động khuyến công.
Điều gì mà ông tâm đắc nhất? Xin thưa ông.
Trong quá trình tổ chức các hoạt động khuyến công.
Thì anh em chúng tôi ở Thái Bình thì tâm đắc nhất.
Nhất là việc đào tạo dạy nghề cho bà con nông dân.
Thứ hai là tổ chức các mô hình trình diễn kỹ thuật.
Để hướng dẫn công nghệ mới và sản phẩm mới.
Về phía tập huấn dạy nghề cho bà con nông dân.
Như ở Thái Bình thì chúng tôi tổ chức là tập huấn vận hành.
Bảo dưỡng sửa chữa cho bà con nông dân.
Biết được cái quy trình vận hành các máy móc.
Thiết bị nông nghiệp và bảo dưỡng sửa chữa.
Các máy móc trong quá trình sử dụng.
Phục vụ cho sản xuất nông nghiệp.
Đặc biệt là khi được tập huấn.
Thì bà con nông dân đã hiểu được.
Quy trình quy phạm và kỹ thuật.
Và biết vận hành và sử dụng máy móc.
Có hiệu quả, tiết kiệm được nhiên liệu.
Tiết kiệm được thời gian và tăng năng suất lao động.
Đặc biệt trong có thời gian mùa vụ.
Thì khi máy móc thiết bị hỏng hóc.
Ở ngoài cánh đồng.
Thì bà con khi được tập huấn đã tự sửa chữa được.
Mà không phải thuê thầy thuê thợ.
Thì có một hiệu quả rất lớn.
Tức là đáp ứng được cái sản xuất mùa vụ.
Của bà con nông dân.
Thứ hai là mô hình chỉ dẫn kỹ thuật.
Để phổ biến và công nghệ mới và sản phẩm mới.
Đặc biệt là các doanh nghiệp.
Được hướng dẫn trình diễn nghệ thuật.
Thì thứ nhất là cái giới thiệu cái quy mô đầu tư.
Cũng như là quy trình công nghệ.
Để sản xuất ra cái sản phẩm mới.
Và tiếp cận công nghệ đấy.
Để cho các doanh nghiệp, các tổ chức.
Đến tiếp cận học tập.

Và những cái dây chuyền sản xuất.
Những cái sản phẩm là phục vụ.
Cho bà con nông nghiệp.
Trong khi triển khai các đề án thì có những khó khăn.

Cái nguồn vốn.
Hỗ trợ các doanh nghiệp khuyến công.
Rất nhỏ so với các quy mô đầu tư.
Của doanh nghiệp.
Thứ hai là các doanh nghiệp.
được hỗ trợ khuấn công
Thì bản thân là các doanh nghiệp.
Vừa và nhỏ ở vùng sâu vùng xa.
Nên là người ta ít tiếp cận được.
Các thông tin.
Và người ta bản thân.
Người ta đã cũng.

Cũng như là thực hiện.
Về mặt pháp luật.
Thì là khó khăn.
Nên là anh em chúng tôi.
Là phải hướng dẫn.
Rồi tư vấn.
Rồi phổ biến chính sách luật.
Để các doanh nghiệp.
Người ta được hỗ trợ.
Để người ta hiểu.
Người ta mới tiếp thu.
Thứ ba là các doanh nghiệp.
Ở các địa phương xa.
Nên là trong quá trình.
thì anh em chúng tôi
Tổ chức thực hiện.
Thì phải xuống.
Điều tra khảo sát.
Rồi nắm bắt thông tin.
Để giúp các doanh nghiệp.

Đạt được các hiệu quả.
Thứ nhất là để tổ chức.
Tốt cái chương trình khuyến công.
Thì là phải làm tốt công tác tuyên truyền.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thứ hai là chúng tôi.
Phải đi điều tra khảo sát.
Thực trạng của các doanh nghiệp.
Ở trên địa bàn.
Từng ngành nghề một.
Và từng nhu cầu một.
Và từng lĩnh vực một.
Để xem cái ngành nghề nào.
Phù hợp với cái điều kiện.
Để hỗ trợ.
Đồng thời là cũng khuyến.
Cáo.
Cho các doanh nghiệp.
Là cái hỗ trợ này.
Và chủ trương chính sách.
Để giúp cho các doanh nghiệp.
Nắm bắt được.
Thứ ba là phải phối hợp chặt chẽ.
Tốt giữa các cấp các ngành.
Đặc biệt là các cơ quan chuyên môn.
Ở các địa phương.
Ví dụ như là phòng.
Kinh tế và hạ tầng các huyện.
Rồi là hội nông dân của các huyện.
Cũng như là các cơ quan chuyên môn ở trên tỉnh.
Làm sao mà khi được phân bổ tạo cái sự đồng thuận.
Để giúp cho cái đối tượng thụ hưởng.
Người ta thực hiện tốt được.
Chính sách về khuyến công.
Cũng như là trong quá trình.
Tổ chức thực hiện.
Anh em chúng tôi cử cán bộ xuống.
Tư vấn, hướng dẫn.
Và yêu cầu các đơn vị.
Phải làm các cái thủ tục.
Các chương trình theo quy định của nhà nước.
Để tất cả các đề án khuyến công thì ít phải trả lại.
Và ít phải điều chỉnh.
Với các khóa học giúp cho bà con.
Nông dân học hỏi và hiểu biết sâu hơn.
Về các loại máy móc, thiết bị tiên tiến.
Và được các giảng viên truyền đạt.
Những kiến thức cơ bản về quy trình sử dụng.
Sửa chữa hỏng hóc trong quá trình vận hành.
Đây chính là những kiến thức hữu ích.
Góp phần đẩy mạnh sản xuất.
Tăng hiệu quả, năng suất lao động.
Trước yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Nông thôn hiện nay.
Và với những chương trình, hoạt động thiết thực.
Như là khóa học nói trên.
Trung tâm Khuyến công tỉnh Thái Bình.
Đã cho thấy vai trò tích cực của mình.
Trong công cuộc công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông thôn hiện nay, nhất là góp phần làm giảm bớt phần nào.
Những khó khăn, vất vả.
Của người nông dân địa phương.
Đến đây thì chương trình cũng xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.